Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua, miền Trung đã xuất hiện mưa rông, dự báo trong vòng ngày hôm nay và 2 ngày tới sẽ có mưa lớn trên diện rộng, bên cạnh mưa đá, lốc sét và gió giật.
Bà con sinh sống ở sườn đồi dốc đứng ven sông suối nhỏ nên để ý đến các dấu hiệu lún nứt ở gần nhà mình sinh sống để đảm bảo an toàn về tính mạng.
Còn tại miền Bắc, ban ngày sẽ oi nóng trước khi đón không khí lạnh gây mưa rông vào đêm nay. Cảnh báo có nơi mưa vừa, mưa to, có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.